Và chúng ta lại gặp nhau trong bản tin 113 online để cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình an ninh trật tự. Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa phá một đường dây mua bán phụ nữ và trẻ em gái sang Trung Quốc. Qua quá trình thu
Thập xác minh thông tin thì bước đầu cơ quan chức năng đã xác minh chính xác có 16 nạn nhân. Và vào những ngày cuối năm nay thì Cục Cảnh sát Hình sự đã kịp thời giải cứu được hai nạn nhân, bàn giao cho Công an tỉnh Bình Định cũng như là giúp các nạn nhân đón Tết cùng gia đình sau hơn một năm bị bán sang bên kia biên giới.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên 113 Online.
Hai người phụ nữ hơn một năm sống nơi đất khách quê người, làm vợ cho người ta, sinh con cho họ, nhưng rồi cuộc sống bị bạc đãi, không như những lời dụ dỗ của đối tượng buôn người lúc đầu.
May mắn được lực lượng chức năng giải cứu, được về với gia đình.
Với quê hương, nhưng một nỗi nhớ thương như xé tâm can của người phụ nữ này, đó là đứa con còn rất nhỏ và đáng thương vẫn còn ở bên Trung Quốc.
Và đây cũng chỉ là một trong 16 trường hợp bị lừa gạt lấy chồng Trung Quốc với hy vọng cuộc sống giàu sang.
Nhưng sự giàu sang đâu chưa thấy, chỉ thấy nỗi tủi nhục và ân hận vì đã nghe theo lời của kẻ xấu.
Bé bên này cũng làm cũng hơi khổ, cũng làm như cũng hết nhiêu tâm nói thôi để mình đi làm xe năm 2 năm là kiếm tiền để về mình lo cho gia đình cũng được.
Mà không ngờ đi thì đi tới đó thì biết là đã bị lừa mình, đã bán mình, chứ thực ra cũng không biết.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, thì cuối năm 2013, đối tượng cầm đầu ở Bình Định đã lợi dụng mối quan hệ bà con thân thiết rồi dụ dỗ các nạn nhân để đưa sang Hàn Quốc, Trung Quốc.
Các nạn nhân được đưa đi từ năm 2014 theo nhiều đợt khác nhau.
Cục Cảnh sát hình sự đã chỉ đạo tổ chức xác minh, giải cứu thành công hai nạn nhân có quê từ ở trong các tỉnh miền Nam Bình Định.
Đã bị lừa bán sang Trung Quốc cách đây một năm rồi, vào sâu trong lãnh thổ của Trung Quốc.
Đến 5.000 cây số về Việt Nam để đoàn tụ với gia đình, với chồng, với bố, với mẹ, với con chính trong cái dịp Tết Nguyên đán này.
Và cũng phục vụ rất đắc lực, có hiệu quả để Công an Bình Định giải quyết dứt điểm cái vụ án mà Công an Bình Định đã khởi tố điều tra.
Hiện đối tượng cầm đầu đường dây này đang bị công an tỉnh Bình Định bắt giữ để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cũng theo Cục Cảnh sát Hình sự, số lượng nạn nhân có thể sẽ còn nhiều hơn và không dừng lại ở ba tỉnh nói trên.
Vụ việc được đánh giá đặc biệt nghiêm trọng bởi số lượng nạn nhân rất lớn.
Vâng, qua vụ việc này thì Cục Cảnh sát Hình sự cũng cảnh báo người dân là cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Bởi trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán chính là thời điểm mà đối tượng tranh thủ để làm quen và dụ dỗ các chị em bán ra nước ngoài làm vợ hoặc là bị đẩy vào các động mại dâm.
Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đang tiến hành điều tra làm rõ vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại địa bàn xã Ngọc Bình.
Thành phố Tuy Hòa.
Vào tối ngày 23 tháng 1, Huỳnh Ngọc Tiến, Phan Hải Đường cùng chú tại thành phố Tuy Hòa cùng nhóm bạn đến quán King Club thuộc trung tâm sinh thái Thuận Thảo, thành phố Tuy Hòa chơi.
Trong lúc vui chơi do nảy sinh mâu thuẫn nên nhóm của Đường đã sử dụng ghế sắt, ly thủy tinh tấn công anh Đoàn Tuấn Vũ trú tại xã Hòa Định Đông, huyện Phú Hòa.
Không dừng lại ở đó, nhóm của Phan Hải Đường tiếp tục gây sự và dùng hung khí tấn công nhóm của anh Nguyễn Đình Nguyên, trú tại phường 9 thành phố Tuy Hòa làm anh Nguyên bị thương, phải nhập viện cấp cứu.
Lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh đã kịp thời có mặt để giải quyết vụ việc trên.
Với hành vi tham ô tài sản, Nguyễn Khoa Nam trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam. Tháng 2 năm 2014, Nam được phân công phụ trách tài chính kế toán của xã, kiêm nhiệm làm công tác thủ quỹ. Nguyễn Thành Na là cán bộ kế toán của xã thường xuyên nhờ Nam giúp lập bảng.